Sử dụng trên địa bàn. Bên cạnh đó, đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát trong việc thực hiện các thủ tục hành chính đối với công tác cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất. Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề xuất Bộ Giao thông Vận tải cho phép Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm phương án cưỡng chế cũng như tháo biển số xe, khóa bánh xe, cẩu xe đối với những ô tô dừng đỗ ở lòng đường nhưng không đóng phí.
Trong quá trình tiến hành thu phí ở lòng lề đường tại 23 tuyến đường qua ứng dụng MyParking, có một số nguyên nhân khách quan và chủ quan dẫn đến chưa đạt được mục đích ban đầu.
Trong đó do quy định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực thu phí khó triển khai trên thực tế.
Từ đó, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét bổ sung lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông có thẩm quyền, ban hành quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi không chấp hành về phí khi sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải cho phép Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm thực hiện phương án cưỡng chế đối với hành vi vi phạm dừng, đỗ xe không đúng quy định, không chấp hành nghĩa vụ về phí sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố như tháo biển số của phương tiện, khóa bánh xe bằng khóa chuyên dụng, cưỡng chế phương tiện vi phạm bằng xe cẩu chuyên dụng đối với các trường hợp sử dụng tạm thời lòng đường nhưng không đóng hoặc đóng không đủ phí.
Thưa quý vị, chiều qua tại Hà Nội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp và Viện Tiểu thủ Công nghiệp Leipzig, Tập đoàn Đào tạo Avestos của Cộng hòa Liên bang Đức đã tổ chức hội nghị để hướng dẫn việc thực hiện đào tạo thí điểm 22 nghề cấp độ quốc tế chuyển giao từ Đức tại 45 trường từ tháng 11 tới đây.
Thực hiện theo quyết định 371 của Thủ tướng Chính phủ về chuyển giao các bộ chương trình.
Đào tạo thí điểm các nghề trọng điểm quốc tế. Năm 2017, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã thực hiện tổ chức đào tạo thí điểm 12 nghề theo chuyển giao của Úc. Khóa học sinh này sẽ tốt nghiệp vào tháng 11 năm nay.
Năm nay, Tổng cục phối hợp với tập đoàn Avestos của Đức tiếp tục tổ chức triển khai đào tạo thí điểm 22 nghề trọng điểm cấp độ quốc tế, chuyển giao từ Đức với tổng số 66 lớp tại 45 trường cao đẳng.
Đây là điều kiện tốt để các trường cao đẳng tại Việt Nam được trang bị nâng cao chất lượng.
Từ cơ sở vật chất đến đội ngũ giảng dạy. Phía đối tác Đức cũng đã chuẩn bị đầy đủ các điều kiện để chuyên gia Đức sang hướng dẫn đào tạo thí điểm cho từng lớp, từng nghề tại các trường, bắt đầu từ tháng 11 năm 2000.
Nhà trường đã hoàn thiện việc gửi giáo viên đi Đức để đào tạo.
Trong đó là nhà trường gửi 8 giáo viên đi Đức hoàn thiện về các cái cơ sở vật chất để phục vụ đào tạo, cũng như là việc ký kết và thống nhất với cả hợp tác với doanh nghiệp.
Để quá trình triển khai đào tạo của.